Liên quan đến sự cố sụt lún công trình đê biển Tây tỉnh Cà Mau, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng vừa có yêu cầu Ủy ban Nhân dân tỉnh Cà Mau kiểm tra, chỉ đạo giải quyết sự cố theo thẩm quyền, bảo đảm đúng quy định tại Nghị định số 46 của Chính phủ về quản lý chất lượng và bảo trì công trình xây dựng.
Trong khoảng thời gian từ ngày 18 đến ngày 23 tháng 2 vừa qua, công trình trên đê biển Tây, đoạn từ Đá Bạc đến Cống Kênh Mới thuộc ấp Kinh Hòn, xã Khánh Bình Tây, huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau, liên tục xảy ra hai vụ sụt lún với tổng chiều dài khoảng 270 m, làm hư hỏng nhiều đoạn đường bê tông trên mặt đê và hỏng lề đất mỗi bên 1 mét.
Ngoài thực hiện rào chắn cảnh báo không cho xe cộ qua lại khu vực sụt lún, cơ quan chức năng cũng đang quyết liệt vào cuộc làm rõ sự việc nêu trên.
Cùng với đó, Phó Thủ tướng yêu cầu tỉnh Cà Mau khẩn trương triển khai phương án khắc phục, bảo đảm an toàn tính mạng, tài sản của nhân dân và nhà nước, báo cáo Thủ tướng Chính phủ trước ngày 15 tháng 4.